Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư cùng lãnh đạo các ban ngành Trung ương Đảng đã về làm việc tại các địa phương thuộc tỉnh Bình Định.
Đoàn công tác đã dâng hương dâng hoa tại đền thờ Quang Trung, dâng hương tại đền thờ cụ Nguyễn Sinh Sắc và làm việc với lãnh đạo huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định.
Đồng chí Trần Quốc Vượng đánh giá cao những thành tựu mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân huyện Tây Sơn đã đạt được trong thời gian qua.
Đồng chí Thường trực Ban Bí thư nêu, huyện Tây Sơn đã đạt được nhiều chỉ tiêu nghị quyết Đại hội Đảng đề ra.
Bên cạnh đó, đồng chí cũng nêu vấn đề cần nghiên cứu ý chí sắp xếp, quy hoạch cán bộ cho nhiệm kỳ tới, tiếp tục thực hiện tinh gọn bộ máy, tinh giản biên chế, tăng cường đối thoại với người dân để nắm bắt được tình hình, vấn đề và thúc đẩy sự phát triển tin tưởng trong dân. Chiều cùng ngày làm việc với Đảng ủy và chính quyền xã Phước An, huyện Tuy Phước.
Đồng chí Trần Quốc Vượng đánh giá cao quá trình phát triển kinh tế của xã.
Cùng ngày, đồng chí Trần Quốc Vượng cùng đoàn công tác đã đến thăm và tặng quà một số gia đình chính sách và tham quan Trung tâm Khoa học Giáo dục Quốc tế liên ngành tại khu Quy Hòa, thành phố Quy Nhơn.